Ngày hôm nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đơn vị đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Nguyễn Mạnh Nghĩa, sinh năm 1980, Phó đội trưởng đội quản lý liên xã phường thuộc Cục Thuế Gia Nghĩa Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy vào tháng 5 năm nay, lợi dụng nhiệm vụ được giao kiểm tra xử lý vi phạm trên lĩnh vực thuế tại địa bàn phụ trách, Nguyễn Mạnh Nghĩa đã nhiều lần vòi vĩnh tiền của chủ cơ sở.
Sáng ngày 30 tháng 6, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã bắt quả tang Nghĩa đang có hành vi nhận tiền của một chủ cơ sở kinh doanh trên địa bàn tổ dân phố 3, phường Nghĩa Đức, thành phố Gia Nghĩa.
Ngay sau khi lập biên bản phạm tội quả tang, lực lượng công an đã tiến hành khám xét chỗ ở và nơi làm việc của đối tượng để thu giữ các tài liệu, vật chứng phục vụ công tác điều tra.
Ngày 6 tháng 7, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lập hồ sơ xử lý hàng chục bưu kiện bên trong chứa.
Các hung khí nguy hiểm được vận chuyển bằng đường bưu điện.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với Trung tâm Khai thác và Vận chuyển Bưu điện tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu kiểm tra đã phát hiện 27 bưu kiện, bên trong chứa 29 con dao mã tấu và các loại hung khí nguy hiểm.
Theo thông tin ghi trên các bao bì biêu kiện, số hàng hóa này được gửi từ các tỉnh Bắc Giang, Thanh Hóa, Hưng Yên, Hà Nội.
Người nhận hàng là các cá nhân có địa chỉ tại tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, bên ngoài bao bì chứa hung khí đê dòng chữ hàng dễ vỡ.
Cơ quan công an khuyến cáo các đơn vị kinh doanh dịch vụ vận chuyển bưu kiện cần kiểm tra kỹ hàng hóa trước khi nhận vận chuyển, không để đối tượng xấu lợi dụng dịch vụ này để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Chuyển sang một thông tin khác, thực hiện đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, Công an tỉnh Quảng Bình đã và đang triển khai nhiều biện pháp công tác để tuyên truyền vận động trong nhân dân.
Nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi để người dân tự nguyện đến trụ sở công an giao nộp, ghi nhận tại thành phố Đồng Hới.
Hôm nay, anh Đặng Như Khoa ở xã Đức Ninh đến trụ sở công an thành phố Đồng Hới tự nguyện giao nộp một số loại công cụ hỗ trợ mà anh cảm thấy nguy hiểm sau khi được sự tuyên truyền vận động của lực lượng công an xã và cấp ủy chính quyền địa phương.
Mặc dù đây là những loại công cụ hỗ trợ, súng tự chế, song tính sát thương cao, tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động hơn 10 xe chữa cháy cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tiếp cận hiện trường, dập lửa phía ngoài và tiếp cận vào bên trong nhà xưởng để khống chế đám cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động nhiều máy bơm giã chiến đặt tại các ao hồ lân cận để hút nước trực tiếp phục vụ công tác chữa cháy.
Tuy nhiên do thời điểm cháy vào giữa trưa, thời tiết nắng nóng gay gắt nên công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 13 h 50 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn nỗ lực ngăn ngọn lửa lan rộng ra các xưởng và khu dân cư bên cạnh.
Nguyên nhân cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Công dân trong khu cách ly tại sư đoàn 390 ở Bỉm Sơn, Thanh Hóa vừa được lấy mẫu xét nghiệm và bước đầu xác định có 14 trường hợp nghi mắc COVID-19.
Đây là thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tật tỉnh CDC Thanh Hóa.
Theo cơ quan này, chiều ngày 3 tháng 7.
Sư đoàn 390 quân đoàn 1 đóng trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã tiếp nhận cách ly y tế tập trung 185 công dân Việt Nam.
Là những du học sinh, người lao động, người đi du lịch và thăm thân trở về từ Bangladesh, Maldives, Bhutan, Sri Lanka, Nepal.
Ngày 4 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa tổ chức lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 đối với 185 công dân này.
Kết quả xét nghiệm sàng lọc lần thứ nhất có 14 trường hợp nghi mắc COVID-19.
Ngay sau khi phát hiện 14 trường hợp nghi mắc bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa đã gửi 14 mẫu vật phẩm bệnh phẩm này ra Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để khẳng định lại kết quả, đồng thời phối hợp với lực lượng y tế địa phương tăng cường các biện pháp kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24/7. Xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh.
Sau hơn 2 tuần xét xử thì vào sáng nay ngày 6 tháng 7, khi được nói lời cuối cùng.
Bị cáo Trần Phương Bình đã gửi lời xin lỗi tới tất cả những người nguyên là lãnh đạo.
Là nhân viên của Đông Á Bang đã vì mình mà vào vòng lao lý.
Bị cáo cũng đã xin hội đồng xét xử xem xét được hưởng mức án khoan hồng của pháp luật.
Về phía bị cáo Phùng Ngọc Khánh, nguyên tổng giám đốc công ty cổ phần MNC.
Thì đã đưa ra đề nghị tòa xem xét ghi nhận sự cố gắng của bị cáo.
Trong việc khắc phục các khoản vay của công ty này tại Đông Á Bank.
Bị cáo cũng mong các cán bộ ngân hàng liên quan trong vụ án này tha thứ cho mình.
Các bị cáo còn lại trong vụ án cho rằng mình chỉ là người làm công ăn lương.
Làm theo chỉ đạo của lãnh đạo ngân hàng nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, trong phần luận tội, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Bình.
Mức án tù chung thân về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Hai mươi năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp hình phạt là tù chung thân. Bị cáo Phùng Ngọc Khánh 18 đến 20 năm tù.
Các đồng phạm còn lại là nguyên cán bộ Đông Á Ben từ 2 năm tù treo đến 8 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định cho vay.
Theo viện kiểm sát, tại tòa, các bị cáo khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội theo cáo trạng truy tố.
Bị cáo Trần Phương Bình giữ vai trò là người chỉ đạo các bị cáo trong vụ án.
Và những người liên quan thực hiện hành vi phạm tội, lập ra các công ty nhưng không hoạt động trên thực tế.
Vẽ ra các tài sản đảm bảo hoặc nâng khống tài sản đảm bảo gây thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng cho ngân hàng.
Trong đó Trần Phương Bình cùng nhóm khách hàng Hiệp Phú Gia gây thiệt hại hơn 3.139 tỷ đồng.
Nhóm M&C gây thiệt hại hơn 3.949 tỷ đồng, nhóm Đồng Tiến gây thiệt hại hơn 393,6 tỷ đồng.
Và nhóm Tân Vạn Hưng gây thiệt hại hơn 1.269 tỷ đồng.
Đồng thời Trần Phương Bình nhờ người khác đứng tên vay ở Đông Á Bank.
Sau đó chỉ đạo cấp dưới lập hồ sơ chứng từ thu nộp khống chiếm đoạt của Đồng Á Ben hơn 75,6 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử thông báo tòa sẽ tuyên án vụ Đông Á Ben vào chiều ngày 10 tháng 7.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 7, Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Sinh năm 1988, cư trú ấp Thạnh An, xã Thạnh Trị, huyện Gò Công Tây về hành vi trộm tài sản.
Ngày 11 tháng 6, Thành đi bộ từ khu vực phường 5 thị xã Gò Công đến khu vực thuộc xã Long Hưng, thị xã Gò Công.
Thấy xe mô tô của một hộ dân đậu trước hành lang nhà không người trông coi.
Thành lẻn vào trộm xe, sau đó đem đi bán cho một người bạn trên địa bàn tỉnh Long An.
Với giá 1.200.000 đồng và tiêu xài hết.
Qua công tác truy xét 4 ngày sau, công an thị xã Gò Công đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Thành.
Và thu hồi lại chiếc xe đã trộm.
Thưa quý vị, hiện 10 đơn vị vận tải xe buýt ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang cùng đưa ra kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố và các sở ngành.
Thanh toán các khoản công nợ do trợ giá xe buýt.
Nếu trong trường hợp không được giải quyết thì các đơn vị này sẽ ngưng hoạt động từ ngày 15 tháng 8.
Lý do các đơn vị xe buýt đưa ra là do Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp hcm.
Đã khoán sản lượng hành khách quá cao không sát thực tế, khoán tăng thêm doanh thu bán vé.
Để bù đắp phần thiếu hụt kinh phí trợ giá xe buýt, chậm thanh quyết toán các khoản công nợ.
Và hợp đồng đặt hàng qua các năm.
Việc này khiến các doanh nghiệp không đủ chi phí chi trả lương, nhiên liệu.
Cũng như chậm trả tiền vay lãi mua xe cho các ngân hàng.
Từ đó một số tuyến xe buýt xảy ra đình công như tuyến xe buýt số 19, số 99.
Đồng thời một số doanh nghiệp hợp tác xã buộc tạm dừng hoạt động một số tuyến xe buýt.
Một số doanh nghiệp còn nợ tiền nhiên liệu rất lớn như công ty cổ phần xe khách Sài Gòn.
Thiếu nợ 80 tỷ đồng, công ty cổ phần vận tải thành phố thiếu nợ 7 tỷ đồng.
Hợp tác xã vận tải Quyết Thắng thiếu nợ 5,2 tỷ đồng. Hợp tác xã 28 thiếu nợ 1,1 tỷ đồng.
Trong khi đó, các doanh nghiệp cho biết từ đầu năm 2020 đến nay.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng vẫn chưa ký kết hợp đồng đặt hàng.
Với các doanh nghiệp xe buýt và chỉ ký hợp đồng nguyên tắc để nhận tiền tạm ứng trợ giá xe buýt.
Vì vậy, các đơn vị đề nghị cần ký ngay hợp đồng đặt hàng năm 2025.
Với tình hình khó khăn về tài chính hiện nay, các doanh nghiệp xe buýt hiện đang cố gắng.
Duy trì hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe buýt đến ngày 30 tháng 7 năm 2020.
Trường hợp chưa được giải quyết khó khăn, các đơn vị xe buýt đề nghị tạm dừng hoạt động xe buýt.
từ ngày mười năm tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Trước thực trạng diện tích công viên cây xanh trong thành phố hiện ở mức thấp.
Sở Xây dựng đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt đề án phát triển công viên.
và cây xanh công cộng giai đoạn năm hai nghìn hai mươi hai nghìn ba mươi
Trước đó, Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết hiện diện tích công viên trong thành phố.
Chỉ đạt hơn 500 hectare, tương ứng khoảng 0,55 m hai trên một người.
Như vậy chỉ bằng 1 trên 16 lần so với Singapore, đạt 8 m2 công viên.
Cây xanh trên một người. Do đó, Sở Xây dựng kiến nghị đề án phát triển công viên.
Và cây xanh cộng đồng với mục tiêu tăng diện tích công viên cây xanh trên một người.
Từ 0,55 m hai lên 0,65 m hai vào năm 2025 và 1 m 2 vào năm hai nghìn hai mươi.
Như vậy, dự kiến vào năm 2030, thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng thêm 650 hectare đất cho công viên.
Để đạt mục tiêu này, Sở Xây dựng đề xuất đối với những công viên công cộng.
Có quy mô lớn trên 10 hectare sẽ được khuyến khích xã hội hóa. Các dự án đầu tư có công trình công viên.
Phát triển cây xanh sẽ được hưởng chính sách ưu đãi.
Thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu đến năm 2025, các quận trung tâm sẽ trồng mới khoảng 30.000 cây xanh.
Năm 2030 trồng 50.000 cây.
Thay vì cử cán bộ giảng viên các trường đại học về coi thi chấm thi ở các địa phương như năm ngoái.
Thì kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay sẽ giao cho địa phương tổ chức, giáo viên địa phương coi thi.
Chính vì vậy, những vấn đề xoay quanh về tính công khai minh bạch và chất lượng kết quả.
Kỳ thi được các trường đại học và chuyên gia giáo dục đặt lên hàng đầu.
Khác với năm ngoái, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Các tỉnh thành phố chịu trách nhiệm tổ chức kỳ thi ở địa phương.
Trong đó, các hội đồng thi thực hiện tất cả các khâu từ in sao đề thi, coi thi, chấm thi.
Dù không có sự tham gia của các trường đại học trong công tác coi thi.
Đồng nghĩa các trường sẽ giảm gánh nặng khi không phải huy động hàng trăm cán bộ giảng viên đi đến các tỉnh.
Nhưng sẽ được huy động để tham gia các đoàn thanh tra của bộ, của sở.
Triển khai công tác kiểm tra, thanh tra tất cả các khâu của kỳ thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông vẫn được tổ chức với hai mục đích là xét tốt nghiệp và xét tuyển đại học.
Và các trường đại học cao đẳng vẫn sẽ tuyển sinh dựa trên kết quả của kỳ thi tốt nghiệp năm nay.
Giao việc coi thi cho địa phương có thể sẽ xảy ra tình trạng nơi coi lỏng, nơi coi chặt.
Do đó, việc tổ chức kỳ thi phải đảm bảo công bằng, khách quan.
Nếu hiểu theo nghĩa tích cực á.
Thì đây là một cái cơ hội để cho các trường, các địa phương hoàn toàn chủ động trong tất cả các khâu.
Để chịu trách nhiệm toàn diện về cái khâu mà tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và đây chính là một cái dịp để thể hiện cái tinh thần trách nhiệm của các địa phương đối với kỳ thi mang tầm quốc gia.
Các trường đại học sử dụng kết quả của kỳ thi này để góp vào trong các một trong những phương thức mà xét tuyển của các trường.
các trường đại học sử dụng kết quả của kỳ thi này để góp vào trong một trong những phương thức xếp tuyển của các trường
Xác, một cái mức độ tin cậy để các trường có thể sử dụng kết quả đó.
Là người có nhiều năm tham gia vào công tác tuyển sinh và quản lý giáo dục đại học.
Tiến sĩ Nguyễn Đức Nghĩa, nguyên phó giám đốc Đại học Quốc gia Tp Hcm cho rằng.
Không phải là có sự tham gia của các trường đại học coi thi thì sẽ tốt hơn hay giao cho địa phương thì sẽ xảy ra tiêu cực.
Mà vấn đề là phải thực hiện đúng quy chế của kỳ thi.
Trong những năm trước là lần đầu tiên là từ năm 2018.
Khi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia bắt đầu.
Thì lần đầu tiên là cái khâu thi và khâu tuyển mới tách riêng ra.
Và khi đó thì khâu tuyển là do các trường đại học phụ trách.
Từ năm 2017 thì cái việc chủ trì các cụm thi được giao cho các sở giáo dục đào tạo.
Và tất nhiên đây là kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cũng như là bây giờ là chúng ta gọi là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thì rõ ràng cái mục tiêu chính, mục tiêu chủ yếu là dùng.
Để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Do vậy chúng tôi cho rằng việc mà giao cho các sở dục đào tạo chủ trì thì đúng theo chức năng của các sở.
Tuy nhiên thì vì kết quả thi được dùng làm cơ sở cho nhiều trường đại học xét tuyển.
Do vậy thì trong những năm trước thì việc coi thi cũng có các trường đại học tham gia.
Đứng ở một góc độ chuyên môn, chúng tôi cho là nếu chúng ta thực hiện tất cả các khâu của kỳ thi và kỳ tuyển theo đúng quy chế.
Thì chúng ta không.
Không thể có.
Sai sót được, không thể có những cái sai phạm như diễn ra trong những năm trước đây.
Đối với việc mà cán bộ coi thi, thanh tra viên hay là các giám sát viên của kỳ thi.
Thì chúng tôi cũng nghĩ là phải tập huấn thật kỹ để họ không thể sai phạm hay là sơ sót do không nắm được các quy chế.
Thực hiện được đúng nhiệm vụ của mình về mặt kỹ thuật cũng như là về mặt chính sách để có thể đảm bảo được kỳ thi diễn ra trung thực và chính xác và an toàn.
Để tăng tính minh bạch, Hiệp hội các trường đại học cao đẳng đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo phải tăng cường lực lượng thanh tra kỳ thi.
Đặc biệt là lực lượng thanh tra xã hội.
Trong đó bất kỳ ai quan tâm đến kỳ thi đều có thể thu thập thông tin như ghi âm, quay video để gửi lên cơ quan quản lý xử lý.
Điều quan trọng nhất là giao trách nhiệm cho người đứng đầu địa phương.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền đến từng người dân về tác hại của ma túy.
Đó là.
Cách làm thiết thực của lực lượng công an ở Bạc Liêu để góp phần đẩy lùi ma túy ra khỏi cộng đồng và xã hội.
Với cách làm này, hiện nay đã có nhiều xã, phường, thị trấn trên địa bàn tỉnh không có ma túy và tệ nạn ma túy.
Xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu là một trong nhiều địa phương của tỉnh Bạc Liêu.
Những năm qua không có tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Để đạt được kết quả này, bên cạnh vai trò của lực lượng công an.
Thì ý thức của người dân trong việc phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy ở địa phương này đã được nâng lên rõ rệt.
Tác hại, cách nhận biết các loại ma túy, thủ đoạn hoạt động của các đối tượng ma túy đều được người dân nơi đây nắm vững và biết cách phòng chống.
Tôi là người dân ở trong ấp nhưng mà đó giờ cũng không có thấy là số mình hoặc là người dân.
Mà những ai mà giờ lạ mặt lại đây mà để mà giờ nghiện ngập ma túy hết trơn á.
Nhưng mà ở đây tôi cũng là đồng tình và vận động bà con.
Là tránh xa ra, không nên gia nhập vào cái loại này chết người mà.
Thành ra tôi cũng không có ai mà nghiện ngập trong địa bàn của tôi hết.
Công tác vận động đưa người đi cai nghiện tự nguyện cũng được lực lượng công an và chính quyền địa phương đặc biệt quan tâm.
Gia đình chị Nguyễn Mỹ Nhân, ngụ ấp 17 xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đây có một người con cũng sa chân vào con đường nghiện ngập.
Nhờ sự động viên thăm hỏi, hướng dẫn của lực lượng công an, gia đình chị đã đưa con mình đi cai nghiện.
Giờ đây, con của chị Nhân đã từ bỏ ma túy, có công việc với thu nhập ổn định.
Xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, giờ đây cũng trở thành địa phương không có ma túy và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Chị cũng nhờ lực lượng công an á, đặng lo cũng như làm cho nó, rồi chị gửi nó đi cai nghiện.
Giờ nói về giờ cũng được khỏe.
Rồi giờ nó đi về giờ nó làm đi sửa xe tháng nó gửi về cho chị cũng được 3 triệu.
Cũng khỏe, chị cũng mừng, rất mừng, rất cảm ơn.
Luôn xuống địa bàn cũng như là nắm tình hình trên địa bàn, coi rà soát, sàng lọc các đối tượng mà có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thì qua công tác nắm tình hình trên địa bàn phát hiện các đối tượng sử dụng trái phép ma túy, lực lượng công an đã nhanh chóng xuống địa bàn kết hợp với gia đình mời gọi hỏi đối tượng lên cơ quan làm việc.
Thì lực lượng công an xã đã.
Hướng dẫn cho gia đình cũng như phân tích các tác hại về ma túy cho bản thân người nghiện ma túy sử dụng biết những tác hại đó, và đối tượng đó đã đồng ý đi cai nghiện tự nguyện.
Với quyết tâm và những việc làm cụ thể của mình, lực lượng công an Bạc Liêu, chính quyền địa phương và từng người dân trên địa bàn đã và đang chung tay chung sức đẩy lùi ma túy ra khỏi cộng đồng, gia đình và xã hội.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.